Nhẹ. Và vào lúc này cả miền Bắc trời vẫn còn giá buốt với nhiệt độ ở vùng đồng bằng chỉ khoảng là 12 đến 14 độ.
Còn các tỉnh thành ở vùng núi và Trung Du như là Thái Nguyên, Lạng Sơn, Cao Bằng, Hà Giang, Lào Cai, Yên Bái hay là Sơn La.
Nhiệt độ chỉ từ 8 đến 10 độ.
Tuy nhiên trong khoảng hôm nay và ngày mai, khối không khí lạnh sẽ bắt đầu bước vào giai đoạn suy yếu.
Vì thế nhiệt độ miền Bắc sẽ tăng dần.
Cao nhất trong ngày hôm nay ở Bắc Bộ sẽ phổ biến ở ngưỡng là 18 cho đến 20 độ.
Khối không khí lạnh suy yếu.
Do vậy trong hôm nay, diện mưa miền Trung sẽ thu hẹp dần.
Chỉ còn xảy ra ở các tỉnh từ Quảng Bình đến Quảng Ngãi và khu vực phía bắc của tỉnh Bình Định.
Và trong những ngày tiếp theo thì diện mưa tiếp tục thu hẹp hơn.
Chỉ còn xuất hiện ở các tỉnh Quảng Trị đến Quảng Nam.
Và thời gian mưa thì cũng sẽ lùi dần về đêm và sáng.
Tuy nhiên do trời vẫn còn khá nhiều mây.
Nên nền nhiệt trong ngày hôm nay ở Trung Bộ cũng có quá trình nhích dần lên nhưng khá chậm.
Từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế thì nhiệt độ là 18 đến 21 độ.
Trong khi đó thì các tỉnh từ Đà Nẵng đến Quảng Ngãi nhiệt độ sẽ là 22 đến 24 độ.
Không khí lạnh khuếch tán xuống khu vực phía Nam.
Nên tại Tây Nguyên thì trời rét nhẹ về đêm và sáng.
Với nhiệt độ thấp nhất giao động trong khoảng 15 đến 18 độ.
Còn đối với miền Đông Nam Bộ thì trời cũng se lạnh với mức nhiệt là 20 đến 22 độ.
Tuy nhiên về trưa và chiều thì nhiệt độ ở khu vực này tăng khá nhanh.
Như là Tây Nguyên thì nhiệt độ cao nhất ngày mai sẽ đạt là 26 đến 29 độ.
Còn trong khi đó ở khu vực Nam Bộ sẽ là 29 đến 32 độ.
Do không khí lạnh tiếp tục được bổ sung xuống.
Nên trong ngày hôm nay và ngày mai ở khu vực Bắc và giữa Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển của huyện đảo Hoàng Sa.
Tiếp tục có đới gió đông bắc mạnh tới cấp 6 và có lúc cấp 7.
Giật cấp 8, cấp 9 khiến biển động mạnh.
Còn vùng biển các tỉnh từ Quảng Trị đến Ninh Thuận.
Phía tây khu vực Nam Biển Đông.
Bao gồm cả phía tây vùng biển huyện đảo Trường Sa.
Cũng sẽ có đới gió đông bắc mạnh tới cấp 6.
Có lúc cấp 7 và giật cấp 7, cấp 8 khiến biển động.
Sóng biển cao từ 2 đến 4 mét.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày.
Tại các khu vực trên cả nước.